Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được phóng viên chúng tôi cập nhật vào lúc 9 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng khiến 7 người tử vong.
Ba người bị thương tại thôn Trung Nguyên, xã Trung Nguyên, huyện Yên Lạc của tỉnh Vĩnh Phúc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đang khẩn trương củng cố hồ sơ.
Tiếp tục điều tra, khi đủ các căn cứ sẽ khởi tố bị can trong thời gian tới.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào sáng ngày 27 tháng 3.
Tại ngã tư quốc lộ 2C giao với tuyến đường đi vào địa bàn thôn Trung Nguyên.
Xã Trung Nguyên, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Xe khách do lái xe là Phan Thanh Phú điều khiển lao vào đoàn người đang đưa đám tang.
Gây tai nạn đặc biệt nghiêm trọng khiến 10 người thương vong.
Nguyên nhân ban đầu vụ tai nạn vẫn được nhận định là do tài xế bị hạn chế tầm nhìn.
Không tập trung dẫn tới không làm chủ được tốc độ.
Liên quan đến đường dây mua bán hơn 570 kg ma túy mà lực lượng công an vừa triệt phá.
Vào chiều qua, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an cho biết.
Cơ quan điều tra vừa ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối với Wu Hangsheng, sinh năm 1963.
Quốc tịch Trung Quốc, là đối tượng cầm đầu đường dây này.
Sau khi nhập cảnh vào Việt Nam, Wu Hangsen cùng với đồng bọn mở công ty.
Ở quận Bình Tân, tp hcm để làm bình phong kinh doanh ngành nghề may mặc, xuất khẩu hàng hóa.
Để vận chuyển ma túy, Wu Hang Sen tuyển thêm nhiều đàn em thân tín.
Gồm Huang Yang Wen, quốc tịch Trung Quốc, Thảo A Dơ, Thảo A Páo và Lý A Vừ.
Cùng ngụ tại Điện Biên.
Các đối tượng trên sử dụng xe tải vận chuyển ma túy từ cửa khẩu Bờ Y.
Con Tum về tp Hcm cất giấu tại bốn địa điểm trên địa bàn quận Bình Tân.
Sau đó số ma túy được ngụy trang giấu trong các xe container hạt nhựa.
Để vận chuyển đến Đài Loan, Trung Quốc.
Ngang nhiên trồng thuốc viện phía sau nhà, Phạm Ngọc Đoàn sinh năm 1979.
Trú tại thôn Đông Khánh, xã Thượng Hiền, huyện Kiến Sương.
Đã bị lực lượng công an phát hiện và xử lý.
Kiểm tra tại hiện trường, tổ công tác công an huyện Kiến Sương vừa phát hiện.
Và thu giữ hơn 360 cây thuốc phiện có tổng trọng lượng là 2,6 kg.
Đang được trồng tại vườn phía sau nhà của Phạm Ngọc Đoàn.
Trước cơ quan công an, Đoàn khai nhận đã mua hạt giống từ tỉnh Thái Nguyên.
Về nhà chồng để chữa bệnh.
Tham gia cá độ bóng đá và thua hàng trăm triệu đồng.
Đối tượng Võ Hùng, 60 tuổi, ở cửa khẩu Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Đã đi trộm cắp để lấy tiền trả nợ.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Võ Hùng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, cách đây 3 năm, Hùng sang Lào làm thuê.
Rồi tham gia cá độ bóng đá thua trên 300 triệu đồng.
Thời gian gần đây, bị chủ nợ bên Lào liên tục đòi tiền và ham dọa.
Nên trong 2 ngày 11 và 12 tháng 3, Hùng đã đột nhập vào một gia đình buôn bán đồ gỗ.
Trộm cắp 26 hộp gỗ cẩm lai và một bộ bàn ghế gỗ.
Trong đó 26 hộp gỗ cẩm lai Hùng bán được.
hai mươi ba triệu đồng
Riêng bộ bàn ghế chưa kịp tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Thưa quý vị, trong khi chính quyền địa phương huyện Chơn Thành, Bình Phước khẳng định.
Số lợn chết được phát hiện đã được lực lượng mang đi tiêu thụ.
Tuy nhiên thì mang đi tiêu hủy, tuy nhiên thì trái ngược với báo cáo của địa phương.
Thì nhiều xác lợn vẫn còn được chôn lấp ngay tại hiện trường.
Gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Ngày 26 tháng 3 tại khu vực cầu Nha Bích.
Đoạn qua quốc lộ 14 thuộc ấp 4 xã Minh Lập, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Người dân địa phương phát hiện nhiều xác lợn chết thối có dấu hiệu lở mồm long móng.
Được vứt ngay trên bãi đất trống.
Đến ngày 28 tháng 3, chính quyền huyện Chơn Thành khẳng định.
Toàn bộ số lợn này đã được xử lý theo đúng quy định.
Tuy nhiên thì đến chiều ngày 28 tháng 3, mùi hôi thối vẫn bốc lên nồng nặc.
Ngay tại hiện trường.
Ngay trên mặt đất, xác lợn chết vẫn còn vương vãi.
Việc xử lý sơ sài này gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Đồng thời tiềm ẩn nguy cơ phát sinh mầm bệnh rất cao.
Ủy ban nhân dân huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị cho biết rằng dịch tả lợn châu Phi.
Đã xuất hiện trên đàn lợn của một hộ dân tại địa phương này.
Ngày 24 tháng 3, trên địa bàn thôn Mỹ Chánh, xã Hải Chánh.
Là địa phương giáp danh với tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát hiện có 9 con lợn của một hộ dân bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Sau khi phát hiện dịch, cơ quan chức năng đã.
Tiến hành tiêu hủy phun hóa chất tiêu độc khử trùng.
Làm tất cả các biện pháp nghiệp vụ theo đúng quy định.
Tính đến thời điểm này thì đã có 24 tỉnh thành xuất hiện dịch tả lợn châu Phi. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh và thông tin chi tiết sẽ được chúng tôi liên tục ghi.
Nhận và gửi tới quý vị trong bản tin 113 online được phát sóng vào lúc 11 giờ 30 phút ngày hôm nay. Còn bây giờ thì mời quý vị tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.